Một thông tư vừa được Bộ Tài chính ban hành sẽ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 9 quy định.
Sẽ tiếp tục giảm chi phí cho doanh nghiệp nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Theo đó, lệ phí đăng ký doanh nghiệp được quy định chung với mức thu là 50.000 đồng một lần.
Phí công bố nội dung đăng ký doanh nghiệp được giảm xuống còn 100.000 đồng một lần.
Phí cung cấp thông tin doanh nghiệp theo tài khoản từ 125 bản một tháng trở lên sẽ giảm còn 4,5 triệu đồng một tháng.
Thông tư cũng quy định 5 đối tượng được miễn phí lệ phí, trong đó có hộ kinh doanh vừa chuyển lên thành doanh nghiệp.